Cộng đồng mạng nêu ý kiến xung quanh quan điểm cho rằng cần điều chỉnh quy định 5K cho phù hợp với diễn biến dịch hiện nay. Số lượng người nhiễm COVID-19 điều trị tại nhà tăng cao, Hà Nội vắng vẻ khác thường. Đây lại là lúc cho thấy nhiều tồn.

Trong bối cảnh hiện nay là ý kiến của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hồ Chí Minh mới đây.
Xung quanh quan điểm này đã có rất nhiều ý kiến bình luận.
trước khi đến với nội dung này mời quý vị cùng điểm qua những tin tức an ninh trả tự đáng chú ý trong hai mươi bốn h qua
24 giờ qua. Nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang và hai vụ trưởng tại Bộ Y tế đã bị khởi tố bắt giam.
Vì không thực hiện đầy đủ chức trách nhiệm vụ trong ký kết, đặt hàng, sản xuất thuốc Oseltamivir với công ty Cửu Long.
Đồng thời, không kiểm tra làm rõ việc công ty Cửu Long chưa trả nhà cung cấp nguyên liệu số tiền hơn 3,848 triệu đô la Mỹ.
Để công ty này giữ lại, sử dụng hết hơn 3,848 triệu đô la Mỹ được giảm giá mua nguyên liệu có nguồn gốc từ ngân sách nhà nước.
Không trả lại Bộ Y tế, gây thiệt hại tài sản nhà nước.

Lực lượng chức năng công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ. Tổng trị giá hàng hóa khoảng 70 triệu đồng.
Lái xe Vi Văn Thế, chú tại tỉnh Lạng Sơn khai nhận vận chuyển thuê số kit test trên từ Cao Bằng về Ninh Bình.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự 10 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc, đánh bạc và gá bạc trước đó vào ngày 10 tháng 3 tại nhà của Nguyễn Thị Phượng.
Phòng cảnh sát hình sự bất ngờ ập vào bắt quả tang hàng chục đối tượng đang đánh bạc với hình thức đánh bài cào ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ gồm trên 230 triệu đồng.
Lợi dụng sự sơ hở của người canh gác, đối tượng Trần Thị Quyên đã đột nhập vào trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
để trộm cắp số tiền 24 triệu đồng rồi bỏ trốn. Cơ quan.
Công an đã bắt giữ Quyên sau khi gây án và đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Liên quan đến công tác bảo hộ công dân tại Ukraine, tính đến thời điểm này,
Các cơ quan đại diện đã đón hơn 4.500 người sơ tán từ Ukraine sang các nước lân cận.
Cụ thể, khoảng 950 người tại Romania, trong đó có 287 người đã được đưa về nước trên chuyến bay ngày 7 tháng.
Ba và hiện còn 610 người đăng ký nguyện vọng về nước.
Khoảng 2.800 người tại Ba Lan.
Trong đó 300 người đã được đưa về nước trên chuyến bay ngày.

Người đăng ký nguyện vọng về nước, 660 người tại Hungary, hơn 100 người tại Slovakia và khoảng 20 người tại Nga.
Thưa quý vị, trước diễn biến dịch hiện nay, mới đây Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên nêu ý kiến cho rằng.
Một số quy định 5K như khoảng cách, không tập trung hiện khó phù hợp, cần điều chỉnh 5K cho phù hợp.
Ngay lập tức thì trên các diễn đàn và mạng xã hội, cư dân mạng đã sôi nổi bàn luận.
Liệu rằng việc điều chỉnh quy định 5K có thực sự cần thiết hay không?
Và nếu có thì điều chỉnh ra sao cho phù hợp?
Mời quý vị cùng theo dõi cư dân mạng ngày hôm nay.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh mới đây.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho rằng.
Một số quy định 5K như khoảng cách, không tập trung hiện khó phù hợp với bối cảnh hiện tại.
Ông đề nghị trong tình hình mới, Thành phố Hồ Chí Minh cần xem xét lại.
Để hướng dẫn thực hiện quy tắc 5K phù hợp, mang tính khả thi.
Ngay khi quan điểm này được thông tin, đã nhận được sự quan tâm rất lớn từ phía cộng đồng mạng.
Và đã có rất nhiều quan điểm được đưa ra bình luận xung quanh vấn đề này.
Việc đi học trở lại và đi làm thì yêu cầu khoảng cách không tụ tập là rất khó thực hiện.
Ủng hộ quan điểm của Bí thư Nên.
Tỷ lệ ca nhiễm vẫn ở mức cao và hiệu quả bảo vệ của vaccine cũng chưa tuyệt đối.
Vậy nên vẫn nên duy trì theo khuyến cáo 5K là phù hợp.
Nếu tuân thủ đúng giữ khoảng cách, đeo khẩu trang, sát khuẩn tay.
Thì xác suất lây truyền thấp hơn nhiều. Tôi nghĩ vẫn cần khuyến khích điều này.
Theo tôi, 5K hiện tại nên khuyến khích người ta thực hiện chứ không mang tính bắt buộc.
Số ca bệnh mặc dù tăng rất nhiều nhưng mức độ nguy hiểm không còn đáng lo ngại.
Đã có rất nhiều quan điểm được cư dân mạng đưa ra.
Để bàn luận xung quanh vấn đề có cần điều chỉnh quy định 5K, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế.
Dưới góc độ người dân phòng chống dịch thì việc thực hiện tốt 5K là biện pháp hữu hiệu.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh và bảo vệ sức khỏe được tốt hơn.
Tuy nhiên, theo nhiều cư dân mạng cho rằng, trong lĩnh vực quản lý và thực hiện các chính sách.
Thì việc điều chỉnh quy định 5K là phù hợp với tình hình thực tiễn hiện nay.
Theo quan điểm của nhiều chuyên gia y tế, COVID-19 là bệnh truyền nhiễm lây theo đường hô hấp.
Theo giọt bắn và vẫn có nguy cơ lây cao khi tiếp xúc gần trong môi trường kín, đám đông.
Bên cạnh đó, hiệu quả bảo vệ phòng lây nhiễm của vaccine chưa cao.
Và COVID-19 hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Nên 5K là các biện pháp dự phòng cá nhân vô cùng hiệu quả.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế Công cộng, Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh.
thông điệp năm k vốn là quy định năm k
Là khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Hiện WHO vẫn duy trì khuyến cáo này trong bối cảnh biến chủng Omicron đang chiếm ưu thế.
Từng biện pháp mang lại hiệu quả nhỏ, nhưng tổng hợp lại sẽ hạn chế dịch lây lan.
Do đó thực hiện được càng nhiều khuyến cáo sẽ càng tốt.
Bên cạnh ý kiến đồng tình với quan điểm của các chuyên gia y tế.
Cũng có không ít ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Việc nhìn thẳng vào thực tế để đánh giá và đưa ra các chính sách phù hợp.
Vừa chống dịch, vừa tạo thuận lợi cho cuộc sống bình thường mới.
Thích ứng an toàn với dịch là rất cần thiết.
Và việc đưa thông điệp 5K vào cuộc sống cần chuyển sang việc khuyến khích người dân thực hiện.
Tôi đề nghị duy trì thông điệp 5K và khuyến khích thực hiện.
Và không bắt buộc thực hiện trong quản lý.
Ý thức phòng chống dịch vẫn là điều quan trọng nhất.
Thông điệp chống dịch cứ phù hợp với hướng dẫn của WHO là được.
Biến chủng virus rất phức tạp.
Nên việc thực hiện các biện pháp chống dịch vẫn rất cần thiết.
Bạn nghĩ sao về quy định 5K?
Trong tình hình hiện nay.
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.
Thưa quý vị, câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Là một hình ảnh rất khác của Hà Nội những ngày đỉnh dịch.
Thưa quý vị, những ngày qua thì số ca mắc tăng cao.
Nhiều người phải ở nhà cách ly điều trị bệnh.
Do đó đường phố cũng trở nên vắng vẻ khác thường.
Những tưởng đường vắng thì giao thông sẽ an toàn thuận tiện.
Hơn. Thế nhưng vắng vẻ lại cũng là cơ hội.
Để chúng ta có thể nhìn nhận lại những tồn tại.
Bất cập của giao thông thủ đô.
Những hình ảnh để lại nhiều suy ngẫm.
Khung giờ cao điểm vào buổi sáng.
Bộ mặt giao thông của thành phố Hà Nội.
Khác lạ so với bản chất un tắc vốn có.
Thông thoáng ngay cả những nút giao được coi là điểm đen ùn tắc.
Vắng vẻ sẽ sinh ra tâm lý chủ quan.
Và những hành vi vi phạm luật giao thông như thế này.
Đang trở nên phổ biến.
Dịch bệnh người ta đi lại nhu cầu ít hơn.
Người ta hình thành cái thói quen online nhiều.
Mua sắm rồi là làm việc từ xa.
Đường vắng thì mình đi nó không cần tập trung nhiều.
Đấy, đại khái là đi thoải mái hơn đấy.
Xăng tăng, giao thông công cộng cứ tưởng.
Sẽ là lựa chọn di chuyển của người dân.
Xong tất cả đều ngược lại.
Nhà chờ xe buýt vắng khách qua lại.
Hàng chục chuyến xe buýt đi qua.
Nhưng không có hành khách lên xuống.
Theo các chuyên gia giao thông.
Thời điểm dịch bệnh phức tạp.
Cũng là cơ hội để tổ chức lại giao thông công cộng.
Vừa phát triển vừa thích ứng.
Trong điều kiện mới của dịch bệnh.
Đặc biệt là ứng dụng công nghệ để kiểm soát.
Thay vì vẫn thủ công như hiện nay.
Chúng ta phải nhìn nhận lại toàn bộ các cái hoạt động của chúng ta.
Đặc biệt là hành động giao thông vận tải.
Chúng ta phải thay đổi hoàn toàn.
Về vấn đề tổ chức các hoạt động.
Kể cả các cái làm thế nào.
Để cho số người người ta vận hành.
Đi lại nó ít đi.
Và vấn đề là khi đi lại.
Thì cái vấn đề tiếp xúc của con người.
Con người cũng phải giảm đi.
Đấy, đấy là cái vấn đề mấu chốt.
Và khi đó chúng ta phải cần phải tập trung vào.
Ứng dụng công nghệ.
Tức là chúng ta nói là 4.0 thì nó to tát.
Nhưng mà rõ ràng là rất nhiều.
Cái công nghệ mà chúng ta có thể ứng dụng vào.
Dịch bệnh cũng là cơ hội.
Nhìn nhận lại những vấn đề tồn tại.
Của giao thông hiện nay.
Thành phố Hà Nội vốn cần tối thiểu.
hai mươi đến hai mươi năm
Diện tích đất dành cho giao thông.
Xong đến nay, phần diện tích này.
Mới chỉ đạt được khoảng 10%.
Tức là bằng một nửa của yêu cầu tối thiểu.
Trong khi hiện tượng ô tô hóa.
Đang rất nhanh.
Nếu so với 10 năm trước thì số lượng.
Xe ô tô cá nhân của thành phố Hà Nội.
Là rất ít so với hiện nay.
Song với tốc độ tăng trưởng.
Khoảng 20% một năm của ô tô cá nhân.
Thì trong thời gian tới.
Vấn đề ùn tắc sẽ ngày càng nghiêm trọng.
Không phải là làm nhiều đường.
Và sản xuất ra nhiều ô tô thì sẽ đi nhanh hơn.
Mà phải có nhiều cách tiếp cận khác nhau.
Để mà hệ thống hạ tầng đô thị.
Có thể đáp ứng được cái thách thức.
Mà lớn hơn trong khi cái.
Cái mà đầu tư cho hạ tầng giao thông.
Ngày càng đắt đỏ mà không phải hoàn toàn.
Có thể thỏa mãn được những cái nhu cầu cá nhân.
Số ca f.
Sau khi điều trị sẽ trở lại.
Trạng thái bình thường, sự thông thoáng.
Của đường phố Hà Nội sẽ kéo dài.
Trong bao lâu? Nếu không có giải pháp.
Quyết liệt mà cứ chỉ trông chờ.
Theo kiểu sai đâu sửa đấy.
Chắp vá như hiện nay.
Thì vấn nạn un tắc khó mà kéo giảm.
Thưa quý vị và các bạn, những ngày vừa qua.
Thị trường giá vàng trong nước đã liên tục.
Có những biến động mạnh, có thời điểm.
Đã lên tới hơn 71 triệu đồng một lượng.
Thực tế hiện nay, tranh thủ biến động.
Của thị trường thì rất nhiều người dân đã đầu tư.
Vào vàng nhằm lướt sóng kiếm lời.
Tuy nhiên chỉ sau một ngày thôi.
Thì nhiều nhà đầu tư đã phải chịu lỗ khi mà giá vàng.
Đột ngột lao dốc, vàng tăng nóng.
Rồi sau đó lại giảm đột ngột như vậy.
Nên việc cẩn trọng đầu tư là hết sức cần thiết.
Góc nhìn ngày chuyện chuyên gia ngày hôm nay.
Thì sẽ có sự phân tích cụ thể hơn về nội dung này.
Từ khách mời trực tiếp tại trường quay.
Đó là Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Chuyên gia kinh tế. Xin cảm ơn Phó Giáo sư.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Câu hỏi đầu tiên xin hỏi vui một chút là giáo sư.
Phó giáo sư có đầu tư vàng không ạ?
Thực ra thì.
Đối với tôi thì không có đầu tư.
Nhưng mà tôi là cái người cũng thường xuyên.
Theo dõi cái giá vàng lên xuống.
Để nắm được cái tình hình.
Của thị trường.
Theo dõi những ngày vừa qua thì ông nhận định như thế nào?
Về tình hình của thị trường vàng ạ.
Thực ra thì chúng ta biết rằng là những ngày vừa qua.
Thị trường vàng nó có.
Rất nhiều cái nó.
Đặc biệt và nó cũng đột xuất.
Thứ nhất là cái mức độ tăng.
Rất cao của cái thị trường này.
Trong một cái khoảng thời gian rất ngắn.
Cái điều thứ hai đó là.
Cái việc mà vàng.
Nó đã xác định cái đỉnh giá.
Của rất nhiều năm mà.
Chúng ta chưa hề có. Và cái điều thứ ba đó.
Là cái cách biệt rất lớn.
Giữa cái giá vàng trong nước.
Với giá vàng thế giới. Trước đây thì.
Thông thường cái sự cách biệt này nó khoảng.
Triệu thôi cho một lượng.
Nhưng trong cái thời gian vừa qua.
Thì có những cái thời điểm cái sự cách biệt.
Giữa giá vàng trong nước với giá vàng quốc tế.
Nó lên đến 20 triệu đồng một lượng và đây là cái.
Mức mà chưa bao giờ có cả.
Và cái điều thứ tư là chúng ta.
Thấy cái khoảng cách chênh lệch.
Giữa giá mua vào và bán ra.
Của các cái doanh nghiệp kinh doanh vàng bạc.
Ở Việt Nam trong cái thời gian vừa qua.
Nó cũng là cái.
Mức lớn nhất có.
Những lúc nó lên đến 2,3 triệu.
2,4 triệu giữa cái giá mua vào.
Và giá bán ra. Và đây cũng là cái khoảng cách.
Lớn nhất mà trong một cái.
Giá mua bán trong một cái thời điểm nào đó.
Của cái vàng trong nước.
Thêm nữa thì chúng ta cũng biết.
Cũng là cái thời điểm.
Mà cái vàng SJC.
Mà cái vàng mà chúng ta.
Vàng miếng mà chúng ta gọi là vàng thương hiệu đấy, phải không ạ?
Mà được nhà nước thừa nhận.
Thì nó có cái sự cách biệt.
Cũng lớn nhất so với.
Các cái vàng.
Của các cái thương hiệu khác. Nếu như.
Trong cái thời gian trước đây.
Thì cái mức chênh lệch nó thường.
Khoảng 7 đến 8 triệu.
Giữa cái giá vàng SJC.
Với các cái thương hiệu vàng trong nước.
Thì những cái ngày.
Vừa qua chúng ta thấy cái mức chênh lệch này.
Nó lên đến 13 14 triệu.
Và rõ ràng như vậy là.
Cái nhu cầu về vàng.
Thương hiệu vàng SJC.
Trên thị trường là rất lớn.
Và từ đó nó đẩy cái sự giãn cách.
Giữa cái thương hiệu vàng SJC.
Với thương hiệu của.
Các cái vàng khác trong nước.
Nó có cái sự cách biệt nhau tương đối xa.
Như vậy là sự biến động.
Của thị trường vàng trong những ngày vừa qua.
Khá là bất thường và nó không dựa trên sự phát triển.
Của nền kinh tế mà thực tế là nó.
Rất là nhất thời và không bền vững.
Và vì vậy thì việc mua vào hay là bán ra.
Đều phải hết sức cẩn trọng phải không ạ?
Vậy trên góc độ của một chuyên gia kinh tế thì ông.
Nhận định như thế nào, phân tích như thế nào?
Về bài toán chênh lệch lãi lỗ khi mà.
Đầu tư vào vàng ạ?
Trước hết chúng ta biết rằng là trong cái thời điểm.
Mà giá vàng trên.
Thế giới nó tăng ấy thì giá vàng.
Trong nước nó cũng tăng theo.
Bởi vì thực tế là chúng ta không sản xuất được vàng.
Mà chúng ta phải.
Có cái mua bán.
Vàng nguyên liệu với thế giới.
Sau khi mà có cái.
Nghị định 24 năm 2000.
Của chính phủ thì chúng ta biết rằng.
Cái giá vàng trong nước với giá vàng.
Thế giới nó ít liên thông.
Với nhau bởi vì.
Ngân hàng nhà nước là người quản lý.
Cái việc xuất nhập khẩu vàng nguyên liệu.
giữa Việt Nam với quốc tế.
Và từ đó.
Cái việc mà sản xuất.
Cái vàng miếng SJC.
Thì cũng chỉ do nhà nước thôi.
Và như vậy là.
Cái tính độc quyền nó cao.
Cái sự cách biệt giữa cái giá vàng trong nước.
Với thế giới nó cũng khác biệt.
Và vì vậy cho nên nếu mà nói đến.
Cái chuyện lãi lỗ ở đây.
Thì chúng tôi cũng nói là nó rất rủi ro.
Bởi vì cái vàng trong nước nó không liên thông.
Với vàng thế giới. Khi mà.
Giá vàng thế giới nó lên thì giá vàng trong nước.
Nó lên rất nhanh và lên luôn.
Nhưng giá vàng thế giới.
Nó xuống thì giá vàng trong nước nó lại.
Xuống từ từ hơn. Và cái điều.
Mà chúng ta gọi là lãi lỗ nhiều khi.
Nó là may rủi. Và ở đây chúng tôi.
Cũng nói rằng là các cái doanh nghiệp.
Kinh doanh vàng họ phải.
Đi mua vàng.
Thì họ mới có bán ra.
Còn nếu mà họ mua từ nhà nước.
Là rất khó, và vì thế.
Cho nên cái giữa cái cung.
Thì nó gần như.
Là cố định. Và.
Nó tương đối khan hiếm bởi vì cái người bán.
Nó tương đối ít mà cái cầu thì nó.
Tương đối lớn bởi vì theo cái số liệu.
Của Hội đồng vàng thế giới thì chúng ta biết rằng.
trong cái năm hai nghìn hai mươi một
Cái sản lượng tiêu thụ.
Vàng ở Việt Nam ấy nó tăng lên 8%.
Đặc biệt là cái vàng trang sức.
Thì nó tăng mạnh hơn, nó tăng đến 11%.
Có nghĩa là.
Cái nhu cầu vàng trang sức của chúng ta đang.
Nâng lên cùng với cái việc nâng cao cái đời.
Sống của người dân và từ đó.
Làm cho cái cung cầu nó không gặp.
Nhau cái sự chênh lệch giữa vàng trong nước.
Với vàng thế giới nó ngày càng lớn.
Vâng, như lúc nãy.
Phó giáo sư có phân tích là sau.
Với cái thời điểm trước đây khi mà chúng ta mua vàng.
Vào thì chênh lệch với giá thế giới chỉ là.
Khoảng từ 2 đến 3 triệu đúng không ạ? Nhưng.
Ở thời điểm này khi mà giá vàng trong nước.
Tăng tới 23% thì giá vàng.
Thế giới chỉ tăng có 7%, nghĩa là người mua.
Đã có thể là phải chịu cái khoản chênh lệch.
Khoảng tới 20 triệu đồng so với cả.
Giá vàng thế giới, rủi ro là rất là lớn.
Vậy thì khi mà đầu tư vào vàng thì.
Người dân và các nhà đầu tư sẽ phải lưu ý.
Có những tính toán cẩn trọng như thế nào ạ?
Trước hết chúng ta biết rằng là như đã nói.
Cái cung và cầu của.
Chúng ta ấy, nó không gặp nhau.
Và cái sự chênh lệch nó rất.
Lớn. Thêm nữa thì để.
Mà đảm bảo cái việc mua vào.
Và bán ra nó thông suốt. Và.
Phòng ngừa cái rủi ro các cái doanh nghiệp.
Kinh doanh vàng họ cũng đẩy.
Cái khoảng cách giữa mua vào.
Và bán ra nó chênh lệch rất lớn như chúng tôi đã nói.
Thậm chí có thời điểm nó đến 2,5.

Và rõ ràng như vậy là cái người.
Dân mà đi mua vàng ấy để mà.
Đầu tư hay lướt sóng ấy, thì gặp.
Cái rủi ro rất lớn. Cái rủi ro đầu tiên.
Là cái chênh lệch giữa cái giá vàng trong nước với.
Thế giới nó lớn quá, đến 20 triệu.
Và cái thứ hai là cái chênh lệch giữa.
Mua vào bán ra nó lại cũng quá lớn.
4 triệu bạn vừa mua xong.
Bạn quay lại bạn bán ấy đã mất 2,3 2,4 triệu rồi.
Và như vậy thì rõ ràng.
Là cái rủi ro tất cả nó đổ.
Lên đầu những cái người mà đầu tư.
Các cái doanh nghiệp mua bán vàng.
Họ cũng có rủi ro nhưng ít thôi, bởi vì họ đã.
Phòng ngừa bằng cái việc họ giãn cách.
Giữa cái giá mua vào bán ra rồi.
Và vì vậy cho nên khi mà.
Chúng ta mà đầu tư vàng mà.
Mà gọi đặc biệt là những người mà lại tay ngang.
Không phải là những người.
Nắm vững và thường xuyên.
Có mặt trên thị trường vàng, không theo dõi thị trường.
Thường xuyên thì rất dễ.
Gặp cái việc là chúng ta mua vào.
Nhưng ngay sau đó.
Cái giá nó rơi thì chúng ta.
Lập tức lỗ rất nhiều, lỗ đơn.
Lỗ kép, phải không ạ? Lỗ giữa cái việc.
Là chúng ta mua cái giá.
Nó đã cao rồi nhưng khi chúng ta bán.
Thì cái giá nó rất thấp, đúng không ạ? Và thêm.
Nữa lại thêm cái việc chênh lệch.
Với cái giá thế giới thì nó rõ ràng là.
Cái rủi ro nó tăng lên gấp bội.
Vâng, vậy thì họ sẽ cần phải.
Có những tính toán như thế nào? Trước hết chúng tôi.
Cho rằng là ở đây.
Cái thời điểm mà giá vàng.
Đang biến động rất là lớn như thế này.
Và có cái sự chênh lệch rất lớn như vậy.
Nó không phải là thời điểm thích hợp.
Để mà các cái nhà đầu tư.
Có thể đầu tư vàng.
Dài hạn. Tuy nhiên.
Ngay cả những cái nhà đầu tư.
Lướt sóng thì cũng cần phải rất.
Cẩn trọng. Vì nếu như.
Chúng ta không có những kiến thức đầy đủ.
Và không có cái theo dõi thị trường.
Đầy đủ thì chúng ta rất dễ.
Mua giá cao bán giá thấp mà.
Theo cái gọi là.
Các cái nhà đầu tư vàng trên.
Thị trường vẫn nói đấy, tức là chúng ta rất dễ.
Là mua đỉnh bán đáy.
Và chúng ta bắt dao rơi.
Mà đã bắt rau dơi thì bạn biết đấy, nó.
Rất dễ đứt tay cho nên đây là.
Một trong những cái thời điểm mà.
Các nhà đầu tư phải tính toán cực kỳ.
Cẩn trọng và.
Giảm thiểu cái đầu tư.
Kể cả lướt sóng. Nếu như có.
Cái nhu cầu về trang sức.
Hoặc nhu cầu về.
Cưới xin gì đó thì chỉ mua.
Một cái lượng vàng nó ít ít vừa đủ.
Và chúng ta cũng phòng tránh.
Cái trường hợp là cái giá nó có thể.
Rơi một cách rất là dễ dàng.
Vâng, đó là ở phía người đầu tư.
Nhưng mà còn một vấn đề khác.
Đó là phía cơ quan quản lý thì họ cũng phải.
Có sự điều tiết đúng không ạ? Đúng rồi.
Chúng tôi cho rằng là trong cái thời gian vừa qua.
Cái việc điều tiết của.
Ngân hàng nhà nước là.
Nó tương đối yếu.
Bởi vì ở đây chúng ta biết rằng là.
Kể từ cái nghị định 20.
Năm 2012 thì vàng.
Nó không còn là một cái phương tiện.
Thanh toán không còn là một phương tiện đo lường.
Giá trị của những cái tài sản lớn trong.
Cái nền kinh tế quốc dân. Và vì thế.
Cho nên cái giá vàng nó biến động thì.
Gần như nó không, nó ít tác động.
Đến cái nền kinh tế của chúng ta.
Và vì vậy các cái cơ quan quản lý cũng như các nhà.
Quản lý thường là chủ quan không cần.
Quan tâm đến cái lĩnh vực này. Tuy nhiên.
Chúng tôi cũng nói rằng là khi mà.
Cái giá vàng nó biến động mạnh.
Thì nó sẽ có cái tác động.
Đến cái chỉ số CPI cơ bản.
Đó là cái chỉ số mà.
Nó bao gồm những cái.
Giá của các cái đồng ngoại tệ cũng như vàng.
Trên cái thị trường và nó.
Từ đó nó làm cho cái.
Giá trị của cái Việt Nam đồng có thể.
Sụt giảm và nó đẩy cái.
Chỉ số CPI lên cao hơn.
Cái điều thứ hai đó là khi mà.
Vàng mà nó có.
Những cái biến động như vậy thì sẽ có một.
Cái lượng lớn các nhà đầu tư đổ.
Tiền vào để đầu tư.
Để lướt sóng, vân vân. Và như vậy là.
Cái lượng vốn đầu tư trong.
Nền kinh tế quốc dân đáng ra được.
Dùng để đầu tư vào sản xuất kinh doanh.
Phát huy cái hiệu quả kinh tế.
Và giải quyết công ăn việc làm cho xã hội.
Thì nó lại được dùng để đầu tư lướt sóng vàng.
Và như vậy là.
Cái nền sản xuất của chúng ta nó tăng trưởng chậm lại.
Và vì thế cho nên chúng tôi cho rằng đã đến lúc.
Các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Cần phải vào cuộc.
Để mà điều chỉnh.
Cái giá vàng nó sát với.
Cái giá vàng thế giới và ổn định.
Cái thị trường vàng để từ đó.
Tránh các cái hiện tượng lên xuống bất thường.
Tránh cái việc mà các nhà đầu tư đổ.
Xô vào đầu tư vàng khi mà có những.
Cái biến động trên thị trường và.
Cũng để đảm bảo cái sự.
Giãn cách phù hợp giữa giá vàng Việt Nam.
Với giá vàng quốc tế cũng như.
Cái sự giãn cách phù hợp giữa.
Cái giá mua vào và giá bán ra.
Của cái vàng trên cái thị trường Việt Nam.
Từ đó ổn định thị trường vàng.
Và tập trung vốn.
Phát triển sản xuất kinh doanh.
Để từ đó cái vàng nó cũng.
Chỉ là vàng thôi và.
Chúng ta đầu tư vào cái lĩnh vực.
Nó xứng đáng để phát triển.
Kinh tế xã hội. Vâng, rõ ràng vàng.
Là vật có giá trị rất là lớn. Và.
Ở thời điểm này, khi mà tình hình thế giới có những biến động.
Như vậy thì thị trường vàng cũng sẽ có.
Những biến động nhất định thì rõ ràng là vai trò của.
Cơ quan quản lý là rất quan trọng để điều tiết và.
Quản lý thị trường này thật là chặt chẽ.
Và còn về phía người dân thì cẩn trọng và tính toán.
là điều rất quan trọng để không bao giờ rơi vào cái tình trạng
Là cầm dao rơi như là Phó giáo sư vừa phân tích.
Đúng không ạ? Một lần nữa thì xin cảm ơn những phân tích.
rất cụ thể của ông trong chương trình ngày hôm nay
Vâng, xin cảm ơn. Tiếp theo chương trình mời.
Quý vị cùng đến với những nội dung đáng chú ý khác.
Của An ninh toàn cảnh ngày hôm nay.